Ngày 13 tháng 3 vừa qua đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe ô tô và tàu hỏa tại đường ngang giao cắt đường sắt đoạn km 62+ 070 tuyến đường sắt Hà Nội - Hải Phòng thuộc địa bàn phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương.
Hậu quả đã làm hai người thiệt mạng. Điều đáng nói ở đây không phải là lần đầu tiên xảy ra tai nạn như vậy.
Và đây cũng là lời cảnh báo về việc mất an toàn khi lái xe, khi đi ngang qua đường ngang mà thiếu quan sát.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Vũ Quang Khôi, Cục trưởng Cục Đường sắt Việt Nam về nội dung này.
Và sau đây, mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn Cục trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Cục trưởng, về vụ tai nạn đường sắt xảy ra tại phường Ái Quốc của thành phố Hải Dương trong ngày 13 tháng 3 vừa qua, thì xin Cục trưởng cho biết sự việc này như thế nào ạ?
Vào hồi 16 giờ 02 phút ngày 13 tháng 3 thì có cái vụ tai nạn xảy ra ở km 62 của 070 khu gian Tiền Trung Hải Dương ấy, thuộc cái tuyến đường sắt Hà Nội Hải Phòng. Theo báo cáo ban đầu của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, ô tô là các anh đi qua đường ngang có cái hệ thống cảnh báo tự động. Trên xe là có 5 người, nó cũng đi qua, ô tô nó kéo nó đẩy đi.
Tại thời điểm xảy ra vụ tai nạn thì xin Cục trưởng cho biết là hệ thống cảnh báo thông tin tại cái đường ngang đó thì hoạt động như thế nào ạ?
Theo báo cáo của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam ấy, tại thời điểm đó tín hiệu chuông đèn hoạt động bình thường.
Cái việc đó là có dữ liệu giám sát của công ty thông tin tín hiệu đường sắt Hà Nội ghi nhận.
Vâng, trong khi chúng ta chờ đợi những cái kết quả, kết luận chính thức từ cơ quan chức năng thì Cục trưởng có những khuyến cáo gì đối với người dân?
Đặc biệt là những người mà thường xuyên có hoạt động tham gia giao thông qua lại ở cái hệ thống đường ngang và lối đi tự mở.
Đây cũng như là các cái vụ tai nạn trước, chúng tôi thấy rằng.
Cái nguyên nhân chủ quan là do người điều khiển phương tiện đi qua đường sắt thiếu quan sát chú ý.
Về cái ý thức và tuân thủ quy định pháp luật về đường sắt cũng cần phải nâng cao và tiếp tục là phải tuyên truyền giáo dục.
Cũng xem xét lại để bổ sung thêm đầy đủ nội dung về đào tạo sát hạch lái xe ô tô.
Trong đó là tăng cái thời lượng về hướng dẫn rồi đào tạo, sát hạch cho cái.
Trường hợp mà anh đi xe qua đường sắt.
Lái xe có một cái hơi men, hơi rượu, hơi bia, một cái tác động khác mà ông xao nhãng một cái thì là hậu quả là lớn.
Các công trình dự án xây dựng gần đường sắt.
Các ông chủ đầu tư đó thì ông là phải có một cái điều kiện ràng buộc đối với đơn vị thi công.
Khi sử dụng phương tiện ô tô chở nguyên vật liệu qua lại đường sắt.
Thường là khi vào lúc cao điểm dự án và xe ô tô chở nguyên liệu rất nặng.
Qua lại mà khi có sự cố đấy thì hậu quả khôn lường.
Các địa phương khi cấp đất xây dựng rồi là các khu công nghiệp dọc đường sắt.
Thì cũng phải xét đến cái việc là có phương án làm đường gom để đảm bảo an toàn giao thông.
Mở đường dẫn đường gom ra những đường ngang hoặc giao cắt lập thể.
Để mà giảm thiểu cái vị trí qua lại đường sắt.
Một lần nữa xin cảm ơn Cục trưởng.